Trong những ngày làm việc đầu tiên của năm mới, số công nhân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Quay trở lại làm việc gần như tuyệt đối.
Đây là dấu hiệu vui thể hiện sự gắn kết giữa các doanh nghiệp, các tổ chức công đoàn và người lao động.
Bắt đầu từ ngày mùng 8 Tết âm lịch, công ty trách nhiệm hữu hạn điện Stanley Việt Nam.
Đã quay trở lại sản xuất sau kỳ nghỉ Tết.
Mặc dù là ngày đầu tiên làm việc, thế nhưng gần 2.500 công nhân của công ty đã đi làm đầy đủ.
Còn tại một số doanh nghiệp có tính chất đặc thù như công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên công viên cây xanh Hà Nội. Ngay từ đầu năm, các cán bộ công nhân đã thực hiện.
Tốt kỷ cương hành chính trong thực thi công vụ, không đi lễ lạt trong giờ hành chính.
Mà bắt tay ngay vào làm việc.
Bắt đầu từ hôm qua là bọn em đi làm từ ngày hôm qua và đã tiến hành sản xuất.
Đi cắt tỉa một số tuyến phố để đảm bảo mỹ quan.
Với cái đặc thù là cái công việc một cái doanh nghiệp công ích phục vụ.
Do đó mà chúng tôi ngay từ những cái ngày đầu chắc chắn sẽ không có cái trường hợp đi lễ.
Hay là bỏ giờ làm việc mà chúng tôi huy động ngay 100% quân số.
Thực hiện nhiệm vụ của Ủy ban thành phố giao trong những ngày đầu tiên của năm mới.
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội cho biết do người lao động có nhu cầu ổn định công việc.
Bên cạnh đó, đa số các đơn vị thực hiện chính sách lương thưởng và phúc lợi tốt đã khuyến khích.
Người lao động trở lại làm việc đúng hẹn. Theo đánh giá tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất trên địa bàn thành phố Hà Nội, tỷ lệ công nhân quay trở lại làm việc.
Sau kỳ nghỉ Tết là hơn 98.
Không khí lao động khẩn trương tích cực thể hiện ngay trong những ngày đầu năm mới.